Tối ngày 22 tháng 11 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra lễ trao giải thưởng Công nghệ Thông tin Châu Á Thái Bình Dương 2019 Hạ Long APICTA Award 2019.
Tham dự giải công nghệ thông tin châu Á Thái Bình Dương lần này có 324 sản phẩm dự thi đến từ 16 tổ chức thành viên APECTA đã thực hiện thuyết trình tại 25 hội đồng thi.
Dưới sự sát hạch của 75 giám khảo quốc tế và Việt Nam, hội đồng giám khảo đã lựa chọn trao 24 cúp cho sản phẩm giành chiến thắng và bằng khen cho 74 sản phẩm, trong đó hạng mục dành cho học sinh sinh viên có 4 cúp và 32 bằng khen.
Đoàn Việt Nam đoạt một cúp cho hạng mục công nghệ thông tin phục vụ cộng đồng và 8 bằng khen, 4 bằng khen cho hạng mục học sinh sinh viên, 4 bằng khen cho hạng mục doanh nghiệp, xếp thứ 7 trên bảng xếp hạng.
Tại lễ trao giải thưởng APECTA 2019 đã diễn ra nghi thức trao cờ đăng.
Cai APECTA lần thứ 20 năm 2020 cho Malaysia, trao biểu trưng cho các nhà tài trợ, hội đồng giám khảo và điều phối viên các nước.